Thưa quý vị, Công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vừa tóm gọn ổ nhóm 5 đối tượng.
Đã gây ra vụ cướp tài sản xảy ra vào dạng sáng ngày 24 tháng 8 năm 2000.
Tại thôn Vọng Đôn, xã Yên Trung, huyện Yên Phong.
Và trong đó thì 3 trên 5 đối tượng này chưa đủ 18 tuổi.
Khoảng 2 rưỡi sáng ngày 24 tháng 8, anh Nguyễn Văn Thuyết nhận được cuộc gọi đón khách.
Tại khu giãn dân thôn Vọng Đông, xã Yên Trung, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Tuy nhiên, sau khi đón khách, anh Thuyết đã bị chính nhóm thanh thiếu niên này.
Dùng dao kề cổ khống chế cướp tài sản. Cô này cô cũng đi xe tôi một hai lần rồi.
Sau hôm đấy là đêm là cô ấy gọi xe tôi đến đón. Nhưng khi tôi đến đón thì lại gặp bốn thanh niên ra vẫy xe. Vẫy xe thì tôi hỏi là bạn gái gọi cơ mà thì mấy bạn nam bảo là đây bạn ấy đây, chờ bạn một chút là bạn ấy ra, xong rồi mình đi. Thì khi vừa tắt máy xong được khoảng 1-2 phút thì mấy thanh niên kè dao vào cổ tôi và tôi dùng tay phải gạt gạt dao và tay trái tôi bật bật ghế và tôi chạy ra ngoài. Sau khi anh Thuyết chạy thoát ra ngoài và chi hô có cướp.
Các đối tượng nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin trình báo từ nạn nhân, công an huyện Yên Phong nhanh chóng triển khai đồng bộ các biện pháp.
Bắt giữ được nhóm đối tượng gây ra vụ cướp khi đang lẩn trốn tại Kiên Giang, Bắc Giang và Hà Nội.
Nhóm đối tượng gồm Hoàng Văn Bảo là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Chử Văn Cường, Trần Thị An Khương, Dương Trọng Phú cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Và Điêu Văn Thịnh, chú tại tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận cuối tháng 8 có thuê trọ và làm việc thời vụ.
Trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Do không có tiền tiêu xài, Bảo đã rủ bốn đối tượng còn lại đi cướp taxi.
Trọ thì bọn em có ra bãi đất trống. Thì lúc đấy bọn em có bàn bạc là gọi taxi đến để cướp.
Lúc lên xe thì em dí dao vào cổ người taxi, thì ba người còn lại là xông vào để buộc tay chân.
Thì lúc đấy người taxi bật tay em ra thì người taxi bỏ chạy thì bọn em cũng bỏ chạy luôn.
Vụ việc xảy ra vào đêm tối, nơi vắng vẻ, bị hại không xác định rõ được mặt các đối tượng.
Ngay sau khi gây án, các đối tượng chia nhau bỏ trốn ở các tỉnh thành khác nhau.
Nên gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng công an trong quá trình điều tra bắt giữ. Là các đối tượng đều là ít tuổi.

Điều tra làm rõ và bắt được cái nhóm đối tượng này.
Hiện công an huyện Yên Phong đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 5 đối tượng trên.
Về tội cướp tài sản, đồng thời hoàn thiện hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý theo quy định.